Vào lúc 14 giờ 30 phút chiều nay theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang về nước, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Trung Quốc trong thời gian 4 ngày, từ ngày 11 tới ngày 15 tháng 1.
Tiễn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn tại sân bay quốc tế Tiêu Sơn, về phía Trung Quốc có các đồng chí Tống Đào, trưởng ban liên lạc đối ngoại, Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng, Sa Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, quyền Tỉnh trưởng tỉnh Chiết Giang và một số cán bộ của ban liên lạc đối ngoại tỉnh Chiết Giang. Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc, một số cán bộ Đại sứ quán, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Thượng Hải và đại diện lưu học sinh Việt Nam tại Chiết Giang. Đúng 16 giờ 30 phút giờ Hà Nội.
Chuyên cơ chở Tổng Bí thư và đoàn cấp cao Việt Nam đã về đến sân bay quốc tế Nội Bài, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.